Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Giorgio Aliberti, Đại sứ, trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đại sứ Giorgio Aliberti đã có một nhiệm kỳ thành công tốt đẹp tại Việt Nam, góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ Việt Nam EU.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển sâu rộng và tích cực quan hệ giữa Việt Nam và EU thời gian qua.
Hiện Việt Nam đang là quốc gia duy nhất trong ASEAN có tất cả trụ cột hợp tác với EU.
Sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU có hiệu lực, trao đổi thương mại song phương tiếp tục tăng trưởng tích cực.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao sự đóng góp của đại sứ trong việc thiết lập và phát triển quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU trong lĩnh vực an ninh và thực thi pháp luật.
Hai bên đã xây dựng và duy trì họp định kỳ cơ chế đối thoại quốc phòng an ninh từ năm hai nghìn mười.
Hợp tác triển khai nhiều biện pháp sáng kiến trong thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững và chương trình nghị sự của Liên Hợp Quốc đến năm 2030.
Phối hợp tổ chức các hội thảo và trao đổi về chuyên môn trong lĩnh vực an ninh mạng, thực thi pháp luật.
Triển khai tích cực dự án tăng cường hợp tác an ninh với châu Á và tại châu Á và dự án tăng cường pháp luật và tư pháp do EU tài trợ.
Cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Giorgio Aliberti khẳng định.
Với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân, sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị công tác nào.
Sẽ tiếp tục nỗ lực hết sức mình đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa EU Việt Nam ngày càng phát triển chặt chẽ và toàn diện hơn.